hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
An ninh 24 h hôm nay, thứ tư ngày 12 tháng 8. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Và mở đầu chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ là những thông tin có liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay đã có 3 bệnh nhân công bố khỏi bệnh và cho xuất viện.
Trong đó có hai bệnh nhân là bệnh nhân số 370 và bệnh nhân số 419.
Điều trị tại Quảng Ngãi, bệnh nhân số 445 điều trị tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Ba ca bệnh này đã được xét nghiệm 3 lần âm tính liên tiếp nên theo quy định thì được cho xuất viện.
Trong 3 ngày 12, 13 và 14 tháng 8, thành phố Đà Nẵng.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế đã thông tin về trường hợp tử vong do COVID-19 thứ 17 kể từ khi đại dịch xảy ra tại Việt Nam.
Đây là bệnh nhân số 431, tiền sử đái tháo đường tuyếp 1, suy thận mạn giai đoạn cuối, tăng huyết áp.
Trong khi đó, Hà Nội vừa ra thông báo khẩn tìm những người có liên quan đến trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19.
Liên quan đến trường hợp này, Sở Y tế Hà Nội thông báo tìm những người đã đến quán bia hơi Lộc Vừng.
Có địa chỉ tại tt 313, khu đấu giá Tứ Hiệp, Ngũ Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội.
những người đã đến địa chỉ này cần liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi cư trú hoặc liên hệ theo đường dây nóng chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội để được tư vấn và hỗ trợ.
Trong 3 ngày 12, 13 và 14 tháng 8, thành phố Đà Nẵng hỗ trợ 7 chuyến bay đưa 1.453 du khách đang mắc kẹt tại địa phương.
Do việc thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19 trở về Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Lịch trình bay chặng Đà Nẵng Hà Nội có 828 hành khách được hỗ trợ trở về địa phương trên 4 chuyến bay trong hai ngày 12 và 13 tháng 8.
Lịch trình bay chặng Đà Nẵng - Thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng
Hành khách sẽ bắt đầu bay vào ngày 13 và 14 tháng 8.
Phố Đà Nẵng cũng đã phối hợp với Sở Y tế, Công an thành phố, Sở Giao thông Vận tải thành phố trong mọi công tác liên quan.
Để bảo đảm xe vận chuyển đưa khách từ nơi lưu trú ra sân bay đúng thời gian, bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Ngoài 1.453 hành khách đã được bố trí chuyến bay, thành phố Đà Nẵng sẽ hỗ trợ tiếp nhận tối đa 50 trường hợp phát sinh.
Do đăng ký và tiếp nhận thông tin chậm và sẽ bố trí chuyến bay sớm nhất có thể ngay sau khi hoàn tất thủ tục.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã phối hợp với Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và đề nghị hai địa phương hỗ trợ chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức đón các chuyến bay.
Chở khách du lịch từ Đà Nẵng về địa phương, tổ chức khai báo y tế, cách ly theo quy định để bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Để trốn việc cách ly, ba tài xế xe ô tô đầu kéo đã khai báo gian dối về lịch trình đi lại.
Lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng xác minh và đưa đi cách ly tập trung đối với ba tài xế này.
Ba tài xế gồm Trần Đình Tài, Phạm Hưng Việt, chú tại tỉnh Quảng Nam và Đinh Minh Thủy, chú tại tỉnh Quảng Bình.
Khai nhận đã điều khiển xe từ Quảng Nam vào Quảng Ngãi để nhận hàng, sau đó trở ra Huế.
Theo quy định, các phương tiện từ vùng có dịch khi đến chốt kiểm soát hoặc trạm trung chuyển buộc phải đổi tài xế.
Đồng thời tổ chức đưa các tài xế đi từ vùng có dịch đến điểm cách ly tập trung.
Tuy nhiên, để trốn việc cách ly, cả ba tài xế này đã khai báo giả trên website đăng ký vận tải.
Về điểm xuất phát xe từ Bình Định và đi thẳng ra Huế nhằm qua mặt lực lượng chức năng nhưng vẫn bị phát hiện bắt giữ.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các đơn vị thuộc công an thành phố đã tuần tra, phát hiện và xử phạt nhiều trường hợp cố tình không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Từ ngày 9 tháng 8 đến nay, Công an quận Hoàn Kiếm đã xử phạt gần 40 trường hợp cố tình không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Đồng thời tổ chức phát khẩu trang miễn phí tại một số điểm công cộng như cổng bệnh viện.
Còn tại tỉnh Hà Nam, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ vừa phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng đối với một người dân trú tại thôn Đội 5, xã Hưng Công, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Về hành vi đăng thông tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Trong khi đó hôm nay, Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã ra quyết định xử phạt một trường hợp.
Là chủ nhân của hàng loạt fanpage giả mạo cổng thông tin điện tử Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn.
Để đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh với mức phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý khác trong Nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Cầu Muốn, tỉnh Đồng Tháp cho biết, vào chiều ngày 11 tháng 8, qua công tác tuần tra,
Đã phát hiện 3 trường hợp nhập cảnh trái phép đi từ phía Campuchia vào Việt Nam bằng xuồng.
Theo đó, trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Tổ tuần tra phòng chống dịch Covid-19 của đồn biên phòng Cầu Muốn phát hiện ba trường hợp nhập cảnh trái phép.
Gồm đôi vợ chồng Bùi Văn Hậu sinh năm 1983 và vợ là Nguyễn Thị Tuyết Mai sinh năm 1970.
Con gái là Bùi Ngọc Ý, sinh năm 2019, quốc tịch Việt Nam, có hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Hạ.
Xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, Hậu cho biết vào tháng 2 năm 2019, Hậu đã cùng với gia đình qua tỉnh Srey.
Campuchia làm xà lan cát, nay hết việc nên trốn về Việt Nam thì bị tổ tuần tra của đồn biên phòng Cầu Muốn phát hiện và bắt giữ.
Đơn vị đã phối hợp với địa phương và cơ quan chức năng làm thủ tục khai báo y tế, kiểm tra sức khỏe.
Hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời đưa ba công dân trên đi cách ly theo đúng quy định.
Mang trong mình hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vừa ra tù vào tháng 12 năm 2019 nhưng không chí thú làm ăn.
Tô Phước Lộc sinh năm 1996, ngụ phường 5, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Tiếp tục con đường trộm cắp thì bị công an thành phố Bạc Liêu bắt giữ.
Theo hồ sơ cơ quan công an, vào khoảng 12 h ngày 14 tháng 7.
Tô Phước Lộc cùng đồng bọn điều khiển xe máy trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố Bạc Liêu để trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện nhà dân trên địa bàn khóm 7 phường 5 thành phố Bạc Liêu không đóng cửa.
Lộc nhanh chóng lẻn vào lấy trộm một túi da bên trong có một nhẫn hộp đá kim cương.
Một nhẫn hộp đá safia, hai điện thoại di động và một số tài sản có giá trị khác.
Sau khi lấy trộm, Lộc bỏ trốn khỏi địa phương đem bán số tài sản này lấy tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào chiều ngày 11 tháng 8, cảnh sát hình sự công an thành phố Bạc Liêu.
Phối hợp với công an thành phố Cần Thơ bắt giữ Tô Phước Lộc khi y đang lẫn trốn tại phường Hưng Phú, thành phố Cần Thơ.
Thưa quý vị, cho đến chiều ngày 12 tháng 8, lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Long vẫn đang thực hiện công tác tìm kiếm.
Một nạn nhân mất tích trong vụ lật xuồng máy trên sông Tiền.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn ấp Phú Thuận 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng đầu giờ chiều ngày 11 tháng 8, năm thanh thiếu niên có độ tuổi từ 12 đến 18 tuổi.
Lấy xuồng gắn máy của người dân chở nhau ra sông Tiền câu cá.
Khi ra được một đoạn khá xa thì bất ngờ gặp gió và sóng lớn khiến xuồng lật.
Quá hoảng sợ, hai em đã bám lấy xuồng chờ người cứu.
Ba em còn lại đã bơi vào bờ nhưng không may một em đuối nước mất tích.
Nạn nhân mất tích ban đầu được cho là Tinh Hiếu, 17 tuổi, ngụ cùng địa phương.
Cái tôi nghe cái có thằng nó trả lời vậy nè, thằng Hiếu nãy giờ nó chìm mất rồi.
Cái tôi nói cái con thằng nó nói chuyện sao mày không vô trong mày kêu người ta ra cứu.
Là tôi trong nhà tôi chạy tôi đi kêu cứu rồi liền đó.
Em đang chạy, cái sóng gì nó đánh quá trời, cái xuồng bắt đầu lắc qua lắc lại.
Mới lật xuồng xuống, lật xuồng xuống xong rồi.
Lúc đó là có mình em với anh lái ôm cái xuồng lại, ôm đẩy vô.
Còn ba người kia sợ quá, sợ xuồng chìm á, bơi quảng xong rồi mới chạy bơi vô.
Xong rồi hai người bơi vô nổi, còn anh kia bơi vô mới được nửa chừng hết nổi rồi.
Em mới bắt đầu bơi vô vớt lên, mà mới vừa vớt lên xong rồi cái chìm xuống luôn.
Chìm lặn mất tiêu luôn, cái mà em mới bơi vô.
Xong rồi cũng một hồi kêu người ra cứu, cứu anh mà cầm xuồng ngoài vô.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long điều nhiều cano và hàng chục chiến sĩ kết hợp.
Với các đội nghiệp vụ công an huyện Long Hồ và công an xã Đồng Phú đến hiện trường.
Cùng với người dân tích cực tìm kiếm người mất tích.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Dù quy định chỉ được phép lưu thông sau các khung giờ cao điểm.
Tuy nhiên, một số tuyến đường ở khu vực quận 2, quận 9 Thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn có tình trạng xe tải trọng lớn chạy vào giờ cấm.
Đường nhỏ, xe hai bánh lưu thông trộn dòng với xe lớn.
Luôn tiềm ẩn hiểm họa về giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Đường Nguyễn Xiển, quận 9, tp hcm.
Xe tải này đã bị đội liên ngành gồm đội 5 thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Và cảnh sát giao thông quận 9 tp hcm lập biên bản xử lý.
Với lỗi lưu thông vào giờ cấm, lái xe không mang theo giấy phép lái xe.
Để quay nhà giờ đang đem xuống, đang chỗ quản lý của em đang đem bằng lái xuống. Về tuyến đường Nguyễn Xiển Huy Trinh.
Có biển báo cấm các phương tiện có tải trọng trên phương tiện trên 5 tấn.
Lưu thông vào đường Nguyễn Xiển Nguyễn Trinh.
Qua đó là lực lượng phối hợp kiểm tra liên ngành.
Cũng đã kiểm tra và xử lý đối với hành vi.
Đa số là lưu thông vào đường cấm.
Đồng thời là kiểm tra và xử lý thêm các lỗi khác.
Theo thẩm quyền của thanh tra giao thông cũng như là cảnh sát giao thông.
Đáng nói, tình trạng xe tải trọng trên 5 tấn lưu thông vào giờ cấm.
Tại các tuyến đường như Nguyễn Xiển quận 9, Nguyễn Duy Trinh quận 2.
Vẫn dễ dàng bắt gặp.
Theo người dân, dù lực lượng chức năng đã liên tục xử phạt vi phạm.
Tuy nhiên vì lợi ích vẫn còn nhiều tài xế bất chấp quy định.
Giờ cấm nhiều khi nó cũng vẫn chạy bình thường.
Nhưng mà công an cũng bắt, bắt thì nó ấy thôi.
Chứ còn bắt thì vẫn bắt, nhưng chạy nhiều khi nó cũng vẫn chạy.
Quận 2 là khu vực có nhiều cụm cảng.
Tuy nhiên, hạ tầng giao thông nơi đây.
Vẫn chưa phát triển kịp theo nhu cầu.
Đường nhỏ nhưng phương tiện xe hai bánh lưu thông trộn dòng với xe tải lớn.
Đã và đang là hiểm họa về tai nạn giao thông.
Bởi thực tế, đường Nguyễn Duy Trinh là một trong các điểm đen.
Tai nạn giao thông tại thành phố từ nhiều năm nay chưa thể xóa bỏ được.
Đường quá hẹp đi nên quá nguy hiểm.
Nếu mà container nó chạy một cái là hết phần đường của xe máy luôn.
Nên xe máy là chỉ là tấp sát vô lề hoặc là chạy sau hoặc chạy trước thôi.
Chứ tình hình đây là giao thông cái đường này mà.
Một là phải mở rộng, hai là phải mở cái đường khác cho container đi thôi.
Cứ để đây là thấy là nguy hiểm, dễ gây ra tai nạn.
Đoạn đường này là tai nạn nhiều lắm rồi, nhiều người bị chết lắm rồi.
Còn do container nó chạy nó cán thôi.
Những người dân ở bên đường Nguyễn Duy Trinh cho biết.
Họ cũng luôn cảm thấy ớn lạnh mỗi khi ra đường.
Những năm qua đã xảy ra hàng trăm vụ tai nạn làm hàng chục người chết.
Trong đó có nhiều vụ do xe tải lớn chạy vào giờ cấm.
Nhưng cường độ dày đặc xe container ra vào khu vực cảng Cát Lái.
Trong khi xe hai bánh từ các khu dân cư cùng lưu thông là bất cập chính gây ra các vụ tai nạn.
Xã hội càng phát triển, đời sống con người ngày càng được nâng cao.
Không phủ nhận sự ra đời của các dự án khu dân cư, khu đô thị từ thành thị đến nông thôn.
Đã góp phần nâng cao đời sống người dân, đóng góp cho sự phát triển kinh tế của địa phương.
Tuy nhiên, không phải dự án nào cũng đem lại hiệu quả và được người dân đồng tình ủng hộ.
Câu chuyện về dự án khu dân cư Vàm Cỏ Đông ở xã Tân Bửu, huyện Bến Lức, tỉnh Long An là một ví dụ.
Tháng 4 năm 2019, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An ban hành quyết định số 1445 trên QĐ-UBND.
Quyết định chủ trương đầu tư cho công ty trách nhiệm hữu hạn Vàm Cỏ Đông Long An.
Làm chủ đầu tư dự án khu dân cư Vàm Cỏ Đông tại xã Tân Bửu, huyện Bến Lức.
Theo phương án từ trước, đối với hơn 100 ngôi nhà xây kiên cố của người dân.
Nằm trong dự án này được giữ lại là chỉnh trang, đảm bảo an sinh cho người dân.
Tuy nhiên, quyết định chủ trương và phê duyệt quy hoạch lại cho phép di dời toàn bộ dân.
Với bản chất là xây dựng khu dân cư mới hoàn toàn.
Điều này đã dẫn đến sự phản đối mạnh mẽ gay gắt từ phía những người dân nơi đây.
Sống hồi xưa giờ ở đây là bom đạn chiến tranh nhiều quá rồi, là cực khổ quá.
Nhưng mà đường thì xá thì mới có, dân thì mới được hưởng thôi, chưa có gì hết.
Là dự án thì ở đâu thì cô thì dốt cô không biết.
Nhưng mà vô cái là nói là cho có cái dự án đưa lên là cái kêu dân đồng ý ký tên đo là dân đây phản ảnh không chịu.
Không có nhận được thông báo gì hết.
Nhưng mà chỉ nghe thôi là thấy treo đầu này một bảng, đầu dưới đây một bảng.
Nhưng mà chưa có mời được dân họp nữa mà treo là tháng 12 là đưa vào hoạt động.
Mà chưa có mời được dân họp nữa, giống như đi ăn cướp của người ta vậy.
Quan điểm của chị là chị không đồng ý, đất của chị là để trả cho chị.
Nhưng mà lấy quyền gì mà nói là ra quyết định thu hồi đất?
Đất người ta mua mà, đất hồi xưa của ông bà người ta mà.
Khi được hỏi chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Vàm Cỏ Đông đã gặp gỡ trao đổi trực tiếp với người dân hay chưa?
Thì người dân trả lời mới chỉ gặp một lần duy nhất để thông báo.
Nhưng là đại diện chính quyền xã Tân Bửu và huyện Bến Lức.
Nhưng cuộc gặp không thành vì quá nhiều khúc mắc của người dân không được trả lời thỏa đáng.
Còn chủ đầu tư dự án là công ty trách nhiệm hữu hạn Vàm Cỏ Đông.
Hoàn toàn chưa làm việc tiếp xúc với người dân lần nào.
Không những vậy, người dân còn cho biết có những nhóm người lạ mặt tự ý đến các hộ dân để đo đạc, cắm mốc.
Mà không được sự đồng ý của người dân khiến họ càng bất bình hơn về cách làm việc của chủ dự án này.
Muốn tới nhà tôi thì phải báo cho tôi biết.
Ngồi này đem máy đem móc tới đặt máy rồi quay rồi chụp hình chỗ này chỗ kia chỗ nọ.
Là thấy nó làm không có giống như là không có được rõ ràng.
Làm thấy kỳ lắm.
Làm nó không đúng, đúng ra mình muốn tới nhà người ta, mình làm những cái chuyện gì mình phải cho người ta biết trước.
Đang ở nhà tôi mời anh vô uống nước hay là mời anh vô làm gì gì gì, không có, tự động tới làm.
Ngoài sự phản đối từ phía người dân, theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Còn rất nhiều thông tin về chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Vàm Cỏ Đông như.
Công ty mới thành lập chưa có kinh nghiệm làm dự án, năng lực tài chính yếu kém.
Lập báo cáo chủ trương đầu tư sơ sài, không đáp ứng yêu cầu.
Nhưng đã nghiễm nhiên được cấp làm chủ đầu tư dự án khu dân cư Vàm Cỏ Đông.
Tại xã Tân Bủ, huyện Bến Lức đang cần được làm rõ.
Hiện phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã liên hệ với Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An.
Và các bên liên quan để làm rõ những nội dung nêu trên.